Thưa quý vị, khởi nghiệp sáng tạo bắt nguồn từ những ý tưởng có tính đột phá và khác biệt trong nhiều lĩnh vực.
Nhiều hoạt động của đời sống xã hội.
Tuy nhiên, để khởi nghiệp thành công mang lại những giá trị cho cuộc sống.
Không nhất thiết phải bằng những ý tưởng quá lớn lao, quá cao xa.
Mà có thể khởi nghiệp từ những công việc rất gần gũi, thiết thực.
Và phù hợp với những gì xã hội đang thiếu, đang đòi hỏi.
Xuất phát từ thực tế này, nhiều nhà khoa học đã khởi nghiệp thành công bằng chính những kết quả nghiên cứu của mình.
Và đây là nội dung chính của chương trình tuần này. Kính mời quý vị cùng theo dõi. Đây là thiết bị đèn tảo Alosi có dạng ống hình trụ, bên trong chứa đầy dung dịch nước màu xanh lá cây và tỏa ra ánh sáng dịu mát. Alosi sử dụng cơ chế quang hợp của vi tảo để hấp thụ CO2 và sinh ra oxy. Khi thiết bị được đặt
Trong nhà hay các văn phòng, dòng không khí trong phòng vốn chứa nhiều CO2 do có mật độ người cao.
Sẽ được hút vào đèn và đi qua một bộ lọc HEPA để tách bụi mịn PM10, PM2.5.
Sau đó được dung dịch tảo hấp thụ CO2 và nhả ra oxy.
Cái sự hút bụi mịn này, rồi là hút CO2, rồi sinh ra một cái lượng oxy tươi ấy.
Tôi nghĩ rằng là nó sẽ rất là cần thiết cho rất là nhiều người.
Đặc biệt là các hộ gia đình, rồi các cái văn phòng làm việc.
Hay là những cái homestay.
Trong cái quá trình sử dụng đèn này thì tôi cảm thấy cái giấc ngủ của tôi được cải thiện.
Tôi cảm thấy ngủ rất là sâu giấc.
Đây là kết quả nghiên cứu khoa học của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đoàn Thị Thái Yên.
Viện Khoa học và Công nghệ Môi trường, Đại học Bách khoa Hà Nội.
Và các cộng sự nhằm đáp ứng nhu cầu bức thiết của xã hội về một bầu không khí xanh, sạch trong nhà.
Đặc biệt là ở các thành phố lớn, mọi người thường nghĩ tới giải pháp trồng cây xanh trong nhà.
Nhóm đã nghiên cứu, phát triển một thiết bị đèn tảo có tên Alosi.
Có khả năng loại bỏ được bụi mịn và CO2.
Đồng thời sinh ra lượng oxy có thể thay thế cho cây xanh trong nhà.
Công nghệ tảo đối với mình nghiên cứu là cũng đã hơn mười mấy năm rồi.
Nó có rất nhiều ứng dụng và trong đấy thì một trong những cái ứng dụng đấy là.
Mình sẽ thu được cái CO2 và làm vì tảo nó cần CO2 để nó tổng hợp sinh khối.
Và với cái điều kiện hiện nay là các cái.
Phòng kín thì rất là cần phải cái hấp thụ lượng CO2 đấy.
Cho nên đấy chính là cái nguồn gốc mà nhóm nghiên cứu ngay từ đầu đã thấy rằng.
Phải phát triển một cái thiết bị mà trong đấy tích hợp vừa các công nghệ của tảo.
Và sau đấy là tích hợp cái công nghệ để lọc không khí.
Tiến lên một bước là đã kết hợp được với doanh nghiệp.
Thiết bị được tích hợp một nguồn sáng LED ở bên trong để tăng hiệu quả quang hợp.
Hấp thụ CO2 cho tảo trong suốt.

Hấp thụ CO2 của thiết bị là khoảng 80 đến 85.
Với hệ thống này, người dùng vừa giải quyết được vấn đề bụi mịn.
Vừa tạo ra thêm lượng oxy gấp nhiều lần khả năng cung cấp oxy của cây xanh cho các không gian kín.
Cái nền tảng Alosi thì chính là một cái thiết bị mà tích hợp của ba công nghệ.
Nó là sự phát triển từ những cái kinh nghiệm của những người tham gia.
Để mà phát triển cái sản phẩm này thì mới có được.
Một cái sản phẩm hoàn chỉnh như vậy.
Tôi nghĩ là nó ứng dụng rất là rộng rãi và lan tỏa rất là nhiều.
Không những ở trong văn phòng này, những nơi mà khách hàng đông này.
Rồi là ngay cả ga tàu và trong gia đình nữa.
Mùa đông thì là sẽ làm cho coi như oxy luôn luôn được tạo ra ở trong phòng.
Tránh được bụi mịn.
Thế còn mùa hè thì sao?
Mùa hè thì nói thật nếu mà dùng điều hòa không thì sẽ rất là khô.
Thế cho nên lại có cái đèn tảo thì nó vừa đảm bảo cho mình đủ oxy.
Lại vừa đảm bảo cho mình là có độ ẩm ở trong đấy.
Luôn đứng ở cả vai trò là khách hàng, hiểu yêu cầu của người dùng.
Thông qua trực tiếp trải nghiệm sản phẩm, Phó giáo sư Thái Yên đã nhiều lần.
Chỉnh sửa thiết kế để thiết bị đèn tảo hoàn thiện từng ngày.
Hiện nay, Phó giáo sư Yên đang hợp tác với một doanh nghiệp.
Để thương mại hóa các dòng đèn tảo với thương hiệu Alosi.
Chúng tôi cũng đã rất may mắn và kết hợp giữa công nghệ LED.
Kết hợp với nghiên cứu với bên Bách Khoa để phát triển thêm công nghệ vi tạo và IoT.
Để đưa ra một cái sản phẩm nó góp phần giảm thải cái khí thải nhà kính bằng khả năng quang hợp hoàn toàn sinh học của vi tảo.
Nó có khả năng thay thế từ 300 đến 400 cây xanh của đô thị so với ngoài trời.
Và với một hệ thống trong nhà thì chúng tôi cũng có khả năng thay thế từ 50 đến 100 cây xanh trong nhà.
Và đó là cái giải pháp mà chúng tôi mong muốn hướng tới.
Để tạo ra một không gian sống vừa xanh, vừa đẹp và vừa thông minh.
Với cái doanh nghiệp Gờ rin tếch, họ rất là có rất nhiều kinh nghiệm trong cái việc chiếu sáng.
Cũng như là các cái nguồn.
Đèn led thì cái sự tích hợp giữa cái thiết bị của mình và cái công nghệ led vào.
Nó tạo lên một cái sản phẩm gọi là rất là vừa được tính thẩm mỹ và cũng đạt được những cái mục gọi là mục tiêu nghiên cứu.
Và cái hiệu quả của nó thì cũng tăng lên rất nhiều.
Từ câu chuyện về khởi nghiệp bằng chính nghiên cứu của mình.
Bắt tay với doanh nghiệp để đưa ra thị trường của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đoàn Thị Thái Yên.
Có thể thấy, thương mại hóa các nghiên cứu khoa học.
Đã từ lâu luôn được coi là một đích đến của các nhà khoa học nói riêng.
Và của ngành khoa học và công nghệ nói chung.
Tuy nhiên, vẫn còn không ít nhà khoa học gặp khó khăn trong thực tiễn các dự án phát triển.
Ứng dụng khoa học công nghệ do vướng mắc từ chính sách, quá trình vận hành.
Dẫn đến khó khăn trong việc đưa các sản phẩm ra thị trường.
Trong số đó, khó khăn lớn nhất theo nhiều nhà khoa học có thể kể đến.
Là chúng ta chưa có cơ chế chấp nhận rủi ro trong nghiên cứu khoa học.
Trong hoạt động khoa học công nghệ, nhất là hoạt động nghiên cứu và ứng dụng.
Thì cái yếu tố rủi ro rất là lớn.
Và trên thực tế thì rất nhiều các đề tài nghiên cứu cả trong nước, quốc tế.
Cũng đã chứng tỏ là nhiều cái nghiên cứu đã không đạt được cái kỳ vọng ban đầu.
Ngay cả các nước phát triển thì cái tỷ lệ những cái nhiệm vụ khoa học công nghệ.
Mà ứng dụng được vào trong thực tiễn nó cũng chỉ đạt trên dưới 20% thôi.
Nhằm tạo điều kiện cho các nhà khoa học thuận lợi trong nghiên cứu.
Dám dấn thân và chịu trách nhiệm với những nghiên cứu của mình.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã có văn bản yêu cầu các bộ ngành.
Cơ quan liên quan.
Rà soát, tham mưu, đề xuất sửa đổi, bổ sung các cơ chế, chính sách đột phá.
Các giải pháp toàn diện, hiệu quả để thúc đẩy phát triển khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Theo đó, khi ban hành chính sách, cần có cơ chế chấp nhận rủi ro trong nghiên cứu khoa học.
Điều này đã nhận được không ít hưởng ứng từ các nhà khoa học.
Sẽ làm cho cái gánh nặng của các cái nhà nghiên cứu nói chung ấy, nó sẽ cảm thấy giảm bớt hơn.
Nếu có được một cái quan điểm đấy thì sẽ là một cái bước thay đổi lớn.
Làm cho các cái nghiên cứu càng ngày càng trở nên mạnh dạn hơn, đưa vào những lĩnh vực mà khó hơn.
Bởi vì nếu không thì các nhà nghiên cứu sẽ trở nên phòng thủ, cố gắng làm những cái gì dễ.
Cố gắng làm cái gì gần nhất có thể và không đi sâu.
Có thể thấy trong điều kiện ngân sách nhà nước còn khó khăn.
Song nhà nước vẫn luôn quan tâm đến khoa học công nghệ, tạo điều kiện để các nhà khoa học được nghiên cứu.
Tìm tòi, tạo ra những công nghệ mới, thiết thực với đời sống.
Với những giải pháp chính sách cởi mở từ nhà nước, hy vọng hoạt động thương mại hóa các nghiên cứu khoa học.
Sẽ có bước đột phá, từ đó tăng cường hơn nữa tính liên kết giữa ba nhà, nhà nước, nhà khoa học, doanh nghiệp.
Để ngày càng nhiều hơn sản phẩm khoa học công nghệ đến từ chất xám.
Sức sáng tạo của nhà khoa học Việt đến được với người dân và doanh nghiệp.
Dù có rất nhiều loại trái cây nhiệt đới chất lượng cao, nhưng năm nào nông sản Việt cũng phải giải cứu.
Một trong những nguyên nhân là do sản xuất manh mún, công nghệ sau thu hoạch lạc hậu, chủ yếu xuất khẩu ở dạng thô.
Việc kêu gọi người dân chung tay giải cứu chỉ là giải pháp tình thế.
Về lâu dài và mang tính căn cơ là nâng hàm lượng công nghệ của nông sản.
Từ thực tế trên, các nhà khoa học ở Viện Nghiên cứu và Phát triển ứng dụng các hợp chất thiên nhiên.
Đại học Bách khoa Hà Nội đã nghiên cứu, phát triển thành công công nghệ và thiết bị cô đặc dịch quả.
Đây là các sản phẩm nước quả cô đặc từ dưa hấu, chanh leo, thanh long, mía được sản xuất theo dây chuyền công nghệ.
Và thiết bị cô đặc dịch mẫn cảm nhiệt tại nhiệt độ thấp và áp suất thường.
Bằng mắt thường có thể thấy, dịch quả cô đặc vẫn giữ được màu sắc và hương thơm tự nhiên vốn có của chúng.
Trong sản xuất các cái sản phẩm của công nghệ sinh học thì bao giờ cũng có cái khâu là phải cô đặc.
Đấy, và cô đặc ở nhiệt độ thấp để làm sao giữ hết được cái hoạt tính của các cái dịch sinh học.
Chúng tôi dựa trên những cái nguyên lý khoa học, chúng tôi phát triển ra.
Cái nguyên lý mà chúng tôi cô đặc ở dịch nhiệt độ thấp và áp suất thường.
Để làm sao mà có thể đạt được yêu cầu là vừa đạt được nhiệt độ thấp.
Để các cái chất có lợi, các cái vitamin, các chất khoáng không bị phá hủy bởi nhiệt độ, bởi nhiệt, bởi vì ở nhiệt độ cao.
Đồng thời các cái hương tự nhiên của các cái dịch nguyên liệu.
Nó không bị.
Môi trường trên không nó hút ra cái đường ngưng tụ.
Nhóm nghiên cứu còn cho biết thêm, sản phẩm nước quả cô đặc được sản xuất từ công nghệ này.
Có nồng độ chất khô cao nên giúp giảm thể tích vận chuyển, có thể bảo quản ở nhiệt độ thường.
Trong thời gian dài và không cần dùng chất bảo quản.
Ngoài ra, do hệ thống thiết bị có thể vận hành với nhiều quy trình khác nhau để chế biến các loại nước hoa quả.
Vì vậy, tăng được hiệu quả sản xuất, không lệ thuộc vào mùa vụ, có thể vận hành hệ thống quanh năm.
Nhất là trong thời điểm dịch bệnh, hoa quả tồn dư do khó xuất khẩu.
Trong cái hệ thống của chúng tôi thì nó bao gồm có hai bộ phận, có một bộ phận là làm bay hơi và một bộ phận ngưng tụ.

Khi bay hơi thì chúng ta phải cung nhiệt vào.
khi mà bên cạnh chúng ta ngưng tụ thì chúng ta phải cung nhiệt vào
Lại cái nước thì chúng ta lại phải tháo, chúng ta phải đưa nhiệt ra để ngưng tụ.
Thì thông thường thì các cái quá trình người ta làm riêng, tức là người ta cung nhiệt vào cũng tốn nhiệt và đưa nhiệt ra trong quá trình ngưng tụ lại cũng tốn nhiệt.
Thế thì chúng tôi có cái đưa ra cái giải pháp để đấu nối hai cái nguồn nhiệt với nhau.
Thế thì nó vừa làm việc ở áp suất thường và nhiệt độ thấp.
Mà nó lại vừa tiết kiệm được.
Điểm cốt lõi của công nghệ là đưa ra cách kết hợp tối ưu các quá trình lọc màng tích hợp với hệ thống bay hơi bề mặt lạnh.
Ứng dụng tại các bước cô đặc khác nhau trong hệ thống cô đặc dịch quả.
Từ đó đưa ra được sản phẩm nước quả cô đặc có chất lượng cao, giữ được hương vị tự nhiên của quả ban đầu.
Đủ tiêu chuẩn xuất khẩu vào các thị trường khó tính như châu Âu.
Về lâu dài, nhóm nghiên cứu kỳ vọng triển khai áp dụng tại các cơ sở chế biến rau quả tại Việt Nam với quy mô nhỏ.
Từ đó hình thành kênh tiêu thụ ổn định cho người nông dân.